Trong thời điểm cả nước đang đồng lòng phòng chống dịch COVID-19 thì có một hành động rất đáng lên án vừa xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Một người sau khi được nhân viên bệnh viện nhắc nhở đeo khẩu trang khi vào viện thì đã có hành vi hành hung nhân viên đó.
23 h ngày 30 tháng 3, tại Trung tâm cấp cứu chống độc Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương, tiếp nhận anh Trần Phi Long, nhân viên Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Bị một đối tượng hành hung khi anh Long ra nhắc nhở người nhà đi cùng đeo khẩu trang.
Đối tượng là Phạm Hồng Hải đã bị cơ quan công an huyện Đoan Hùng triệu tập để làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng và có hành vi đánh nhân viên y tế.
Hành động trên thể hiện sự manh động, côn đồ, không tôn trọng pháp luật, đi ngược lại những nỗ lực của Đảng và Chính phủ, nhân dân cả nước.
Trong việc thực hiện nghiêm túc các giải pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ quan chức năng cần vào cuộc quyết liệt để điều tra làm rõ hành vi vi phạm và kiên quyết xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.